Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và ngày mai, rãnh áp thấp Tây Bắc Đông Nam tiếp tục hoạt động mạnh.
Vì vậy ở toàn miền Bắc, mưa rào và rông vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Là những vùng có khả năng xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất tiếp tục duy trì ở hầu hết các tỉnh vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Do mưa kéo dài suốt cả ngày lẫn đêm, vì vậy nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Khu vực Trung Du và vùng núi chỉ trong khoảng từ 27 đến 30 độ. Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cao từ 30 đến 32 độ.
Tại Trung Bộ, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh hay Quảng Bình là những nơi chịu ảnh hưởng nhiều nhất của rãnh áp thấp Tây Bắc Đông Nam.
nên trong đêm nay sẽ có mưa, cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế chỉ chịu tác động yếu của rãnh áp thấp, vì vậy trời nhiều mây hơn.
Nhiệt độ ngày mai ở miền Trung cũng có xu hướng giảm, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ, trời mát mẻ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang bị lấn át bởi đới gió Đông Nam dầu ẩm.
Vì vậy, trong đêm nay và ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ còn mưa rào và rông ở diện giải rác.
Sang ngày mai trời nắng giáo và kéo dài từ sáng đến 15 giờ chiều.
Từ sau 15 giờ chiều trở đi, mây đối lưu mới tái xuất hiện, tạo ra những cơn mưa rông trên diện rộng.
Nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và ngày mai chỉ còn mưa rông một vài nơi, gió hướng Nam đến Đông Nam, cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại